Trước việc thiếu nước sinh hoạt trầm trọng ở huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tỉnh Tiền Giang cũng vừa công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai xâm nhập mặn.
Và yêu cầu các đơn vị vận chuyển cấp nước kịp thời cho người dân.
Gần nửa tháng qua, hàng chục nghìn hộ dân ở phía đông Tiền Giang gồm các huyện như Gò Công Đông, Gò Công Tây.
Đặc biệt là Tân Phú Đông bị thiếu nước nghiêm trọng.
Tỉnh đã mở hơn 82 vòi nước công cộng để người dân sử dụng miễn phí.
Ngoài ra còn có nhiều tổ chức cá nhân đã chở nước từ thiện bằng xe tải, xà lan hỗ trợ nước ngọt cho bà con vùng hạn hán.
Nhưng vẫn không giải quyết được vấn đề thiếu nước.
Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang đã yêu cầu các biện pháp khẩn cấp cần áp dụng ngay để ứng phó và khắc phục hậu quả.
Nhằm ngăn chặn hạn chế mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.